Theo thông tin từ Học viện Quân y Bộ Quốc phòng, sau khi hoàn thành tiêm mũi thứ hai cho 1.000 tình nguyện viên đợt 3A.
Vào sáng ngày hôm nay, các trung tâm tham gia nghiên cứu thử nghiệm vaccine Nanocovax phòng COVID-19 giai đoạn 3.
Tiêm thử nghiệm mũi 2 cho 12 tình nguyện viên thuộc đợt 3B.
Trước đó, 13 tình nguyện viên đợt 3A và 3B đã hoàn thành tiêm mũi thử nghiệm đầu tiên vaccine Nanocovax vào ngày 14 tháng 7.
Sau đó 1.000 tình nguyện viên đợt 3A hoàn tất mũi tiêm thứ hai vào ngày 22 tháng 7.
Các tình nguyện viên có sức khỏe ổn định, không xuất hiện trường hợp gặp phản ứng ngoài dự kiến.
Dự kiến là ngày 15 tháng 8, các đơn vị sẽ hoàn thành tiêm mũi thứ hai của cả giai đoạn 3.
Vaccine phòng COVID-19 Nanocovax được công ty cổ phần công nghệ sinh học dược Nanogen phát triển từ tháng 5 năm.
2020 dựa trên công nghệ protein tái tổ hợp.
Trước khi thử nghiệm giai đoạn 3, vaccine này đã trải qua hai giai đoạn thử nghiệm lâm sàng.
Giai đoạn 1 bắt đầu từ ngày 18 tháng 12 năm.
Giai đoạn hai là từ ngày
giai đoạn hai là từ ngày hai mươi sáu tháng hai năm hai nghìn hai mươi một
Giai đoạn 3 chính thức từ ngày 11 tháng 6 năm 2021.
Qua hai giai đoạn đầu, kết quả thử nghiệm cho thấy 100% tình nguyện viên đều sinh miễn dịch tốt.
Tỷ lệ chuyển đổi huyết thanh đạt trên.